Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 16, ở quần đảo Trường Sa đang có mưa bão.
Ở Huyền Trân và đảo Trường Sa lớn đã có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 10, sóng biển cao 5 mét.
Hồi 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,3 độ Vĩ Bắc, 113,1 độ Kinh Đông.
Cách đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 120 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15. Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh 25 km một.